Tham gia giao thông tại các tuyến, địa bàn, triển khai sử dụng ống thổi đo nồng độ cồn một lần để phòng chống COVID-19, lồng ghép việc tuyên truyền cho nhân dân các biện pháp phòng chống COVID-19 khi tuần tra kiểm soát giao thông.
Đó chính là những việc làm mà các cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An thực hiện nhằm phòng chống COVID-19 cùng với cộng đồng.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An đã khẩn trương vào cuộc cùng chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Mỗi ngày có một lượng lớn.
Người dân đến làm các thủ tục đăng ký, xử lý hồ sơ tại bộ phận tiếp dân của đơn vị.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đã phát khẩu trang miễn phí, hướng dẫn người dân sử dụng nước rửa tay sát trùng trước khi liên hệ làm việc, công tác.
Hành động này của cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông có ý nghĩa thiết thực và được quần chúng nhân dân đánh giá cao.
Đến đây thì được các đồng chí chiến sĩ công an ở tại cơ quan phát khẩu trang.
Cũng như là có đầy đủ các dụng cụ để rửa tay khô cũng như là bảo vệ cái vấn đề an toàn trong làm việc tại cơ quan.
Thì qua đây tôi thấy là cái công tác phục vụ của ở đây là rất tuyệt vời.
Các đồng chí hướng dẫn nhiệt tình cho người dân.
Qua đây thì tôi thấy là đấy là cũng mang lại được cái sự an toàn cho cộng đồng khi người dân đến làm việc tại cơ quan.
Dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Số lượng phương tiện tham gia giao thông giảm đáng kể so với trước khi có dịch.
Song các cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng cảnh sát giao thông vẫn luôn đề cao cảnh giác trong phòng chống dịch.
Thực hiện nghiêm các quy định của ngành cũng như các quy trình phòng chống dịch do Bộ Y tế hướng dẫn.
Cán bộ, chiến sĩ cảnh sát giao thông khi làm nhiệm vụ trực tiếp tiếp xúc với người dân.
Đều đeo khẩu trang và các dụng cụ bảo hộ theo quy định.
Đặc biệt, chỉ sử dụng ống thổi đo nồng độ cồn một lần để phòng chống lây nhiễm dịch bệnh. Đối với trên lĩnh vực kiểm tra trên các tuyến giao thông.

đặc biệt chỉ sử dụng ống nồng độ cồn một lần để phòng chống lây nhiễm dịch bệnh